Ngày 5 tháng 10 năm 2018, 352 trên tổng số 926 học sinh của trường tiểu học Đinh Tiên Hoàng.
Thành phố Ninh Bình, nhập viện với các biểu hiện đau bụng, buồn nôn.
Theo xác định, khuẩn tụ cầu vàng xuất hiện trong ruốc gà là nguyên nhân dẫn đến vụ việc trên.
Khuẩn tụ cầu vàng vốn tồn tại trong nhiều môi trường tự nhiên.
Và dễ dàng lây nhiễm vào thực phẩm trong điều kiện vệ sinh kém.
Thường bắt nguồn trong quá trình giết mổ không đảm bảo.
Điều này lý giải thịt gia súc gia cầm dễ trở thành đối tượng nhiễm khuẩn.
Chưa kể, những tác động bằng nhiệt như cấp đông hoặc hâm nóng.
Cũng không thể giết chết độc tố của khuẩn tụ cầu vàng.
bên cạnh đó tình trạng của khuẩn tụ cầu vàng
Mất vệ sinh tại các cơ sở chế biến và kinh doanh hiện nay.
Là điều kiện thuận lợi cho vi khuẩn phát triển.
Nhưng nguyên nhân thì chúng ta thấy rằng là từ cái khâu mà các cái gia súc gia cầm.
Rồi các cái loại thực phẩm thứ nhất là giết mổ là chúng ta không đảm bảo cái quy trình vệ sinh.
Cái thứ hai là cái quá trình chế biến rồi quá trình bảo quản.
Thậm chí là thực phẩm mà để quá lâu thì nó cũng dễ bị nhiễm khuẩn cái loại là vi khuẩn này.
Và khi thực phẩm nó bị nhiễm khuẩn.
Như vậy thì rõ ràng là cái nguy cơ là nó ảnh hưởng đến sức khỏe rất là lớn.
Được coi là đầu mối cung cấp thực phẩm cho Hà Nội.
Không khó để chúng tôi tìm được khu vực chuyên đổ mối gà nguyên liệu.
Hoạt động mua bán diễn ra nhộn nhịp tại đây có thể lý giải bằng hai nguyên nhân.
Giá rẻ và nhu cầu lớn.
Đáng nói, đến 90% gà tại đây là đông lạnh và không giấu kiểm dịch.
Hay nói cách khác, sẽ chẳng bất ngờ gì nếu những lườn gà, đùi gà nguyên liệu này nhiễm khuẩn tụ cầu vàng.

đùi này thì bán bao nhiêu ạ
Xen giữa.
để làm gì đấy
Thịt sống.

Cùng một loại hết.
đắt quá nằm bẩn thằm

cửa hàng đưa ra chảo hàng

Bây giờ mua.
đã qua cái chỗ này nó thiếu thì nó không có cho mát được đâu

nó không có bảo quản ở đây thì được để lâu không
để một năm
Để một năm. Nếu mà cứ để vào đấy người ta cũng làm như các cô đây này.
Công ty nó làm nó bán cho các cô.
Cứ đề đàng hoàng để hàng năm ấy.
Không bị mốc à?
Làm sao?
Mà mốc mốc lên nếu mà cứ lấy độ khoảng 1-2 tháng mà mốc mang đi cô đổ. 50 m² có lẽ.
Là không gian cho toàn bộ khu xưởng của gia đình này.
Hai nhân công.
Một người sơ chế, một người giao dịch.
Mặc dù là xưởng chế biến thực phẩm.
Thế nhưng tay trần vẫn được sử dụng trong mọi công đoạn.
Và cũng không có bất kỳ biện pháp nào ngăn chặn các vị khách không mời này.
Xôi thì ví dụ lấy loại thường thì tầm độ khoảng 12 thì là tương đối.
Còn đâu cái loại 90 thì đây.
Đây là bông bông 90 này, màu vàng nhạt này.
Còn giẻ lữa mà loại giẻ sợi thì nó.
70. Ừ, ghẻ sợi á.
Ừ, mà hàng sợi chứ không phải hàng bông. Ừ.
Dẫu vậy, theo chủ xưởng chia sẻ.
Miền Bắc vốn không phải là thị trường tiềm năng để sản xuất ruốc gà.
Bởi chi phí cao hơn cùng nhu cầu không quá lớn.
Do vậy, đa phần các nhà xưởng tại miền Bắc chỉ làm nhiệm vụ trung gian.
Trở thành nơi nhập hàng và phân phối các sản phẩm được sản xuất tại phía Nam.
Điều này lý giải cho sự xuất hiện của những bao tải ruốc có khối lượng hàng tạ trong xưởng.
nhưng mà đây bên kia sản xuất của hồ chí minh ạ
đấy sản xuất của hồ chí minh
đó là phần gà ra phần gà không đi nhiều gà gà đó không nhiều
Cũng theo.